Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum về công tác tổ chức Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Dương Văn Trang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Lê Ngọc Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Ngày hội Văn hóa Thể thao Du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất năm 2023 được tổ chức nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa.